Thưa quý vị, ngay sau vụ cháy nghiêm trọng tại Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã tạm dừng tổ chức các hoạt động.
Sự kiện văn hóa thể thao, vui chơi giải trí đến hết ngày 17 tháng 9 để chia sẻ nỗi đau buồn mất mát của các gia đình nạn nhân vụ cháy.
Cũng như nhanh chóng triển khai chính sách hỗ trợ khẩn cấp cho các nạn nhân.
Thành phố Hà Nội hỗ trợ trực tiếp bằng tiền mặt là 37 triệu đồng đối với một người thiệt mạng và 12 triệu 400 nghìn đồng đối với một người bị thương.
Riêng đối với trẻ em, Quỹ bảo trợ trẻ em thành phố hỗ trợ thêm 5 triệu đồng một trẻ thiệt mạng và 10 triệu đồng đối với một trẻ bị thương phải điều trị tại bệnh viện.
Cùng với đó, thành phố Hà Nội cũng hỗ trợ tiền thuê nhà với mức 5 triệu đồng một hộ, thời gian hỗ trợ không quá 6 tháng.
Đối với sinh viên, công nhân, người lao động thuê hoặc ở ghép tại căn hộ, hỗ trợ mỗi cá nhân 1,5 triệu đồng một tháng, thời gian hỗ trợ không quá 6 tháng.
Thành phố Hà Nội cũng hỗ trợ toàn bộ chi phí điều trị cho những người bị thương, hỗ trợ tiền mua sách vở, đồ dùng học tập đối với trẻ em các gia đình trong vụ cháy với mức 5 triệu đồng một trẻ.
Hỗ trợ hỏa táng, chi phí khác bao gồm áo quan, túi đồ khâm liệm, bình cho hỏa táng, xe tang đưa nạn nhân về các địa phương hoặc đến đài hóa thân Hoàn Vũ, Văn Điển.
Ba đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Giang bắt giữ cùng với tang vật là 10 bánh heroin.
Tại khu vực bến xe khách tỉnh Hà Giang, ba đối tượng Tráng A Dính, Tráng A Sá và Trá A Tạ bị phát hiện thực hiện hành vi vận chuyển trái phép chân ma túy từ tỉnh Điện Biên vào địa bàn tỉnh Hà Giang.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một hộp bìa cắt tông bên trong có chứa 10 bánh heroin, một xe mô tô, 3 điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Trong khi đó, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Văn Quốc Tuấn, trú tại quận Thanh Khê về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó thì Tuấn làm bốc vác ở chợ đầu mối, thu nhập không đủ tiêu xài nên muốn đổi đời nhanh bằng việc gia nhập các nhóm anh chị ăn chơi và bắt đầu mua bán ma túy.
Vào tháng 4 năm ngoái, Tuấn ra thành phố Huế chơi và tìm nguồn cung ma túy lớn từ một người phụ nữ chưa rõ lai lịch.
Đến tháng 6, Tuấn đã ba lần chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng để mua.
Viên thuốc lắc và 60 gram ketamin với tổng giá trị hơn 160 triệu đồng.
Vào ngày 9 tháng 6, khi vừa nhận ma túy, Tuấn bị công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Lê Văn Quốc Tuấn án chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 14 tháng 9, Công an tỉnh Phú Yên khởi tố ông Phạm Đình Cự, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ông Cự được cho tại ngoại nhưng cấm đi khỏi nơi cư trú.
Liên quan tới vụ án này, ngày 13 tháng 9, Công an tỉnh Phú Yên khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đỗ Duy Vinh.
Cựu giám đốc Sở Tài chính tỉnh Phú Yên cùng vì tội danh trên.
Theo điều tra, vào năm 2012, khi còn đương chức, Đỗ Duy Vinh đã tham mưu cho Phạm Đình Cự.
Ký thông báo cho phép một doanh nghiệp trên địa bàn chuyển nhượng gần 1.200 m2 đất.
Tại thành phố Tuy Hòa trái quy định cho một ngân hàng có chi nhánh tại địa phương.
Cơ quan điều tra xác định việc tham mưu và ký thông báo trên của ông Vinh và ông Cự là trái quy định.
Gây thất thoát tài sản nhà nước với số tiền lên đến trên 10 tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Bình cũng vừa bắt giữ hai vụ, ba đối tượng có hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 7 tháng 9, Công an tỉnh Quảng Bình đã bắt đối tượng Nguyễn Trường Kha đang có hành vi tàng trữ.
chín mươi một viên ma túy
Loại hồng phiến. Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Kha, lực lượng công an thu giữ thêm 678 viên ma túy tổng hợp. Tổng số ma túy thu giữ của đối tượng Kha là 769 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp đó lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đắc Vũ đang tàng trữ 8 viên ma túy loại hồng phiến.
Đấu tranh bước đầu với các đối tượng, lực lượng công an đã bắt giữ Hồ Anh Thái, thu giữ 56 viên hồng phiến.
Thái khai nhận mua về để bán kiếm lời.
Như vậy là tổng số tang vật thu giữ qua các vụ án gồm 830.
Hai viên ma túy tổng hợp, bốn điện thoại di động, một xe mô tô và một số tăng vật tài liệu có liên quan.
Lên mạng xã hội Zalo, Facebook mua bán súng, 7 đối tượng đã bị công an tỉnh Gia Lai bắt giữ.
Về hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Ba đối tượng bị bắt giữ bao gồm Trần Quốc Khương, Nguyễn Luật và Nguyễn Thành Duy cùng chú tại tỉnh Gia Lai.
Tại cơ quan công an, Khương khai nhận vì có sở thích.
Sử dụng súng để săn bắn thú rừng nên đã tìm mua súng trên mạng xã hội Zalo, Facebook.
Sau khi tìm được tài khoản Zalo đăng thông tin bán súng, Khương và chủ tài khoản trên thỏa thuận.
Mua bán một khẩu súng thể thao và 16 viên đạn với giá là 13 triệu đồng.
Sau đó Khương, Luật và Duy đã dùng súng để săn bắn và cất giấu tại tròi dãy.
Đấu tranh mở rộng vụ án, công an tỉnh Gia Lai xác định Nguyễn Văn Vũ.
Trú tại huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội là người cung cấp vũ khí. Khám xét nơi ở của đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ 4 khẩu súng bắn đạn thể thao, 290 viên đạn, 11 kg đạn trì và hàng trăm linh kiện chế tạo súng.
Từ lời khai của Vũ, cơ quan công an đã bắt giữ thêm ba đối tượng liên quan cùng trú tại thành phố Hà Nội.
Nhóm của Huỳnh Đức Linh gồm 20 người đã cầm dao kiếm đuổi chém nạn nhân.
Gây náo loạn tuyến phố ở Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã khởi tố bắt tạm giam nhóm 8 đối tượng để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước giữa Huỳnh Đức Linh và Hồ Văn Hùng nên nhóm của Linh gồm 20 người đi trên xe ô tô.
Mang theo hung khí gồm dao kiếm để tìm Hùng đánh giải quyết mâu thuẫn.
Khi phát hiện Hùng thì nhóm của Linh đã dùng dao đuổi đánh chém Hùng nhiều nhát gây thương tích mười năm.
Rồi tiếp tục đuổi đánh những người mà các đối tượng cho là bạn.
Hùng gây náo loạn trên đường Lý Thường Kiệt. Sau đó nhóm của Linh lên hai xe ô tô bỏ chạy.
Vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Vào chiều ngày 14 tháng 9, một chiếc xe tải chở bia khi đi qua khúc cua hầm chui ngã tư Vũng Tàu.
Theo hướng quốc lộ 51 đi quốc lộ 1A, đoạn phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Thì bất ngờ hàng trăm thùng bia đổ tràn ra đường khiến giao thông qua khu vực này ùn tắc.
Khoảng 15 giờ ngày 14 tháng 9, anh Phan Văn Nguyên, quê Thanh Hóa điều khiển xe tải chở hàng ngàn thùng bia.
Chạy trên quốc lộ 51 xuống hầm chui ngã tư Vũng Tàu về hướng thành phố Hồ Chí Minh.
Khi xuống hầm chui ngã tư Vũng Tàu, xe tải bất ngờ mất thăng bằng nghiêng qua phải.
Áp lực làm hông xe tải bên phải bị bung ra, hàng trăm thùng bia từ thùng xe đổ xuống đường.
Sự cố khiến giao thông trên quốc lộ 51 và hầm chui ngã tư Vũng Tàu ùn tắc kéo dài.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Để điều tiết giao thông, đồng thời phối hợp cùng người dân hỗ trợ tài xế thu gom toàn bộ số bia bị đổ tràn ra đường, đưa lên xe an toàn.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, hiện trường cơ bản đã được giải tỏa, giao thông qua hầm chui ổn định trở lại.
Thời gian vừa qua, nhiều địa phương trên cả nước ghi nhận tình trạng người bị mắc bệnh viêm kết mạc.
Hay còn gọi là đau mắt đỏ gia tăng, trong đó trẻ em chiếm số lượng lớn.
Tại thành phố Đà Nẵng, số ca bị đau mắt đỏ có dấu hiệu tăng đột biến trong những ngày gần đây.
Và các chuyên gia cảnh báo nguy cơ có thể bùng phát dịch đau mắt đỏ.
Đồng thời khuyến cáo người dân cần chủ động các biện pháp phòng tránh.
Bệnh viện Mắt Đà Nẵng, đầu tháng 9 tới nay, ngày nào từ sáng sớm khu vực chờ khám đều đông kín như thế này.
Hầu hết bệnh nhân có chung kết luận bị viêm kết mạc.
Bị ngày đầu là.
Em đi mua nước muối em rửa mắt.
Ngày đi là em chở đi khám vì em sợ mua thuốc tầm bậy là sẽ không có tốt cho con.
Theo thống kê của phòng kế hoạch tổng hợp Bệnh viện Mắt Đà Nẵng.
Trong tháng 8, mỗi ngày có khoảng 60 đến 70 bệnh nhân đến khám và được chẩn đoán bị viêm kết mạc.
Tuy nhiên, từ đầu tháng 9 tới nay, bình quân mỗi ngày bệnh viện có 400 đến 500 bệnh nhân viêm kết mạc.
Trong đó có 60 đến 70% là trẻ em dưới 15 tuổi.
Nếu phát hiện điều trị hợp lý kịp thời.
Bệnh sẽ thoái lui trong khoảng 2 tuần, còn không dễ để lại những biến chứng. Bệnh viêm kết mạc dẫn đến viêm giác mạc sẽ dẫn đến vấn đề đó là giảm thị lực, chói sáng, chảy nước mắt, kích thích. Nhiều bệnh nhân không được điều trị một cách triệt để và có theo lịch của bác sĩ thì sẽ dẫn đến đó là thời gian điều trị kéo dài, có thể là kéo dài hàng tháng, và một số bệnh nhân là để lại di chứng đó là sẹo giác mạc.
Cho đến nay chưa có vaccine phòng bệnh, chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Và những người bị viêm kết mạc rồi vẫn có thể bị nhiễm lại chỉ sau vài tháng khỏi bệnh.
Để tăng cường các biện pháp kiểm soát phòng chống thu dung điều trị bệnh.
Sở Y tế Đà Nẵng đã có công văn khẩn gửi các đơn vị địa phương phối hợp triển khai các nhiệm vụ trong phòng chống dịch.
Sở Y tế đã chỉ đạo khẩn cấp các đơn vị y tế trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Thực hiện.
Các cái biện pháp rất là khẩn trương để chống dịch.
Cụ thể như sau. Đối với hệ thống y tế dự phòng.
Bao gồm là trung tâm kiểm soát bệnh tật cũng như các trung tâm y tế quận huyện.
Tăng cường điều tra dịch tễ, giám sát, kịp thời xử lý các ổ dịch.
Còn đối với hệ thống điều trị.
Bao gồm các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Kể cả công lập lẫn là tư thục.
Thì cũng phải chuẩn bị sẵn sàng các cơ số thuốc cũng như các.
Hiện nay ngành y tế Đà Nẵng đã tăng cường điều tra dịch tễ.
Ngăn chặn không để dịch bệnh bùng phát trên diện rộng.
Tuy nhiên, cách phòng bệnh tốt nhất là mỗi người thực hiện triệt để các biện pháp vệ sinh.
Và cách ly với người bệnh.
Theo đó, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng và nước sạch.
Dùng riêng khăn, gối, chậu rửa mặt, không dùng tay dụi mắt.
Thưa quý vị, trong thực tế, luật nhà ở và các thông tư hướng dẫn của Bộ Xây dựng.
Không định nghĩa thế nào là chung cư mini.
Tất cả vấn đề liên quan đến xây dựng, khai thác, vận hành, mua bán, tặng, cho.
Của trung cư mini đang nằm ngoài pháp luật.
Vâng ạ, nhiều chủ sở hữu đã xây dựng các công trình chung cư mini.
Mà không quan tâm tới hạ tầng giao thông, an ninh trật tự, an toàn cháy nổ.
bằng mọi cách họ xây dựng vượt qua các công trình chung cư mini
Tầng vượt phép, tăng mật độ xây dựng để tối ưu lợi nhuận.
Do đó hiểm họa cháy nổ luôn thường trực tại các công trình này.
Những bất cập trong công tác phòng cháy chữa cháy của loại hình nhà chung cư mini này.
Cụ thể như thế nào?
Bài học rút ra sau vụ cháy từ chung cư mini đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội là gì?
Nội dung sẽ được chúng tôi bàn luận trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Đây là thực trạng chung của các khu nhà ở mà vẫn gọi là chung cư mini.
Không ban quản lý, không quy chế vận hành, không thiết kế, không quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn về an ninh trật tự và an toàn phòng cháy chữa cháy. Khi mà mua nhà ở đây thì tôi thấy ở đây cũng chưa đảm bảo những cái công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Các công trình trung cư mini thường có diện tích nhỏ, mỗi tòa có quy mô từ 5 đến 10 tầng.
Nhiều chủ đầu tư khi xây dựng đều đưa ra lý do ban đầu là nhà ở.
Sau đó tự chuyển đổi mục đích sử dụng cho thuê hoặc bán căn hộ.
Đáng chú ý tại Hà Nội, hầu hết trung cư mini đều ở trong các ngõ hẻm nhỏ.
Thậm chí có những hẻm chiều ngang chỉ đủ cho 1 đến 2 chiếc xe máy đi qua.
Vâng ạ, trước hết xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho khán giả truyền hình ANTV.
Thưa đồng chí là qua vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra tại quận Thanh Xuân.
Thì đồng chí có thể phân tích những bất cập của loại hình nhà ở mà người dân vẫn gọi là nhà ở chung cư mini.
Có những bất cập về công tác phòng cháy cháy là như thế nào ạ?
Vâng, cảm ơn câu hỏi của chương trình.
Đối với loại hình chung cư mini có thể nói là nó còn tồn tại rất nhiều bất cập.
Rất nhiều nguy cơ sẽ cháy ở đó.
Bởi vì là nó liên quan đến đặc điểm về bố trí, vị trí cũng như là mặt bằng kiến trúc của tòa nhà.
Và đồng thời thói quen sinh hoạt của người dân cũng không khác gì là những hộ gia đình đơn lẻ.
Thay vì họ ở riêng biệt thì bây giờ họ chồng tầng lên nhau và ở cùng với nhau.
Và cái nguy cơ xảy ra cháy ở nhà ở dân cư, nhà ở thông thường đấy.
Thì bây giờ tập hợp lại trong một tòa nhà thì nó sẽ càng đẩy cái nguy cơ đấy lên cao hơn.
Và đối với thiết kế kiến trúc của nhà ở chung cư mini thì.
Có đặc thù là chỉ có một cái cầu thang bộ duy nhất và gần như các chung cư mini đều có đặc điểm chung như vậy.
Cho nên cái đường mà chúng ta hay gọi là đường thoát nạn, đường để di chuyển cho người dân khi mà xảy ra sự cố.
Thay vì để thoát ra ngoài an toàn thì lại cái đường đấy lại là đường mà sẽ nhiễm khói, các yếu tố nguy hiểm đám cháy.
Cũng như kèm theo nhiệt sinh ra từ đám cháy đe dọa đến người dân.
Và tại sao lại nói như vậy?
Bởi vì cái khu vực cầu thang bộ đấy nó thường là thông với cả khu vực tầng hầm hay là tầng 1.
Dùng để xe của mọi người.
Tập trung ở đó rất nhiều các xe máy và xe đạp điện, thậm chí có cả nơi có chỗ để ô tô để cho người dân.
Cho nên cái nguy cơ mà phát sinh nguồn nhiệt, nguồn lửa đó rất lớn.
Và khi xảy ra sự cố thì có thể gây ra hậu quả thương tâm.
Mặc dù chúng tôi cũng rất là đau lòng và rất là sốc đối với cái vụ cháy vừa rồi.
Nhưng đó cũng là cái mà đã được dự báo trước.
Và nếu như chúng ta mà không có những cái biện pháp can thiệp và tác động ngay lập tức đối với những loại hình này.
Thì hậu quả trong tương lai còn có thể xảy ra lớn hơn rất nhiều.
Vâng, với loại hình mà người dân vẫn gọi là chung cư mini thì có những biến tướng từ loại hình nhà ở như thế nào?
Để dẫn đến những cái bất cập mà gây ra những hệ lụy cháy nổ như vừa qua?
Theo khảo sát, tất nhiên cũng không thể nói hết toàn bộ các loại hình nhà ở chung cư mini.
Nhưng mà có thể nói là chung cư mini được xuất hiện từ cái việc là nhà ở chuyển đổi công năng sang thành là nhà trọ cho thuê.
Và cái loại hình nhà trọ cho thuê này trước đây lại không nằm trong phạm vi điều chỉnh các văn bản pháp luật.
Cho nên đối với những cái chung cư mini mà đã tồn tại trước đây như là chung cư Khương Hạ này thì lại không thuộc cái đối tượng quản lý phòng cháy cháy.
Cho nên là các cái chủ đầu tư người ta xây xong người ta cho thuê hoặc là bán ấy, thì người ta sẽ không đảm bảo yêu cầu an toàn phòng cháy cháy cho tòa nhà.
Và với mục đích kinh doanh và thu hồi lợi nhuận nhanh nhất thì cái đầu tư cho trang thiết bị kỹ thuật cũng như là cái hệ thống an toàn phòng cháy cháy là thường không đảm bảo.
Và nó sẽ tồn tại.
Gần như là song song với cả suốt quá trình ở của người dân.
Bởi vì người ta thường là vào đấy và mua và sử dụng thôi.
Giải pháp gọi là giải quyết nhu cầu về chỗ ở nhanh nhất có thể.
Cho nên là họ không thể biết được là đã có những cái gì ở trong đó và liệu có đảm bảo an toàn hay không.
Và cái loại hình này nó tồn tại mặc dù có đáp giải quyết được nhu cầu về nhà ở nhưng cái nguy cơ về cháy nổ thì lại rất lớn.
Vâng, thưa đồng chí, là qua vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng vừa rồi thì bài học rút ra đây là gì ạ?
Để mà nói là bài học rút.
Ra thì nó cũng rất là muộn nhưng mà muộn còn hơn không.
Chúng tôi nghĩ rằng là cần phải có sự chung tay quyết liệt của toàn thể các ban ngành cũng như là đặc biệt là những người dân sống trong cơ sở.
Ý thức trách nhiệm của những người chủ đầu tư muốn xây dựng nhà ở xong nó chuyển đổi mục đích sang thành nhà chung cư mini.
Thì cần phải có trách nhiệm hơn về cái không chỉ là kinh doanh hay lợi nhuận nữa mà phải hướng đến mục tiêu là chung cho cộng đồng.
Song song với việc đáp ứng nhu cầu về chỗ ở thì cần phải đảm bảo an toàn.
Về từ đầu tư trang thiết bị kỹ thuật, hệ thống điện nước cho đến an toàn phòng cháy cháy cho người dân.
Và mỗi người dân sống trong những cái căn hộ ở các chung cư, dù là cho thuê hay là đã mua rồi, thì cũng cần phải nâng cao ý thức trách nhiệm của mình.
Và thực hiện bằng cách là chủ động và quyết liệt tham vấn các ý kiến của các chuyên gia cũng như là những cán bộ quản lý địa bàn phòng cháy cháy để có thể cải tạo mặt bằng hiện trạng.
Và điều chỉnh.
Lắp đặt, bổ sung, sửa chữa, thay thế, vân vân.
Đối với cái hệ thống trang thiết bị sẵn có để tăng cường thêm cái sự an toàn trên cơ sở sẵn có của chung cư mini.
Chúng tôi nghĩ rằng là cái việc đầu tư cho an toàn thì không bao giờ thừa cả.
Có thể bây giờ chúng ta nhìn thấy nó tốn kém, nhưng về tương lai nó sẽ không có những hậu quả vô cùng thương tiếc như vừa rồi đã xảy ra.
Vâng, rõ ràng như đồng chí vừa phân tích thì việc đầu tư cho an toàn phòng cháy cháy không bao giờ là thừa.
Và đây chính là thông điệp mà chúng tôi muốn gửi tới mỗi người dân.
Một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của đồng chí với khán giả truyền hình ANTV.
Sẽ đấu giá lại 11 biển số xe ô tô trong phiên đấu giá thứ nhất vào ngày hôm nay là nội dung đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Cục Quản lý Giám sát Bảo hiểm Bộ Tài chính đề nghị các doanh nghiệp bảo hiểm.
Chủ động phối hợp với các cơ quan có liên quan và tổ chức cá nhân tham gia bảo hiểm do vụ cháy gây ra để đánh giá mức độ thiệt hại.
Xác định phạm vi bồi thường bảo hiểm, trả tiền bảo hiểm và thực hiện các thủ tục giải quyết bồi thường bảo hiểm, trả tiền bảo hiểm nhanh chóng, kịp thời, đầy đủ cho người tham gia bảo hiểm theo thỏa thuận tại hợp đồng bảo hiểm và quy định của pháp luật.
Công ty đấu giá hợp danh Việt Nam, đơn vị được lựa chọn là tổ chức đấu giá biển số xe ô tô cho biết ngày 15 tháng 9, công ty sẽ tổ chức đấu giá lại đối với 11 biển số xe ô tô do phiên đấu giá thứ nhất tạm dừng vì sự cố kỹ thuật.
Việc đấu giá được thực hiện trên trang thông tin đấu giá trực tuyến của công ty đấu giá hợp danh Việt Nam vpa.com.vn.
Đối với khách hàng đã tạm rút tiền hồ sơ, tiền đặt trước đối với các biển số trên, có nhu cầu tham gia đấu giá lại cần phải nộp lại tiền hồ sơ, tiền đặt trước gồm 40 triệu 100 nghìn đồng một biển số xe.
Thời hạn nộp đến trước 16 h 30 phút ngày 14 tháng 9 năm 2023.
thông tư sáu mươi nghìn hai trăm linh bốn
2023 của Bộ Tài chính có hiệu lực từ ngày 22 tháng 10 tới, quy định mức thu lệ phí cấp mới chứng nhận đăng ký kèm biển số cho các loại ô tô, xe máy theo khu vực, tương tự cách chia trước đến nay.
Trong đó đáng chú ý mức phí ra biển số cho xe bán tải tăng mạnh ở khu vực 1 Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh từ mức 500.000 đồng hiện nay lên 20 triệu đồng, tăng 40 lần.
Với cách tính này, xe bán tải được coi như xe con, không chỉ trong quy chuẩn về giao thông mà còn cả khi nộp lệ phí.
Tuy vậy, xe bán tải lại có niên hạn 25 năm, trong khi xe con không có niên hạn, miễn là.